Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam đã làm lễ xuất quân đội công binh số 1.
Và Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 4 tại sân bay Nội Bài, Hà Nội thực hiện nhiệm vụ của Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ UNISFA, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Thống lĩnh các lực lượng vũ trang nhân dân đã dự lễ xuất quân, động viên.
Trao quyết định cho các cán bộ chiến sĩ lên đường làm nhiệm vụ.
Phát biểu tại lễ xuất quân, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt biểu dương, đánh giá cao.
Những kết quả tốt đẹp của các chiến sĩ mũ nồi xanh Việt Nam.
Nhất là cán bộ nhân viên bệnh viện giã chiến cấp 2 trong thời gian qua.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị lực lượng mũ nồi xanh Việt Nam.
Hãy lan tỏa các phẩm chất cao đẹp của đất nước, con người Việt Nam.
Việc tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam.
Đang bước vào giai đoạn mới với tầm tâm thế mới, thời cơ mới.
Đồng thời, trước những diễn biến nhanh chóng của tình hình thế giới hiện nay cũng là thách thức to lớn.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Phát huy những kết quả tích cực đã đạt được với sự đồng hành của Liên Hiệp Quốc.
Và các quốc gia bạn bè, đối tác quốc tế, tôi tin tưởng chắc chắn rằng.
Lực lượng mũ nồi xanh của Việt Nam sẽ tiếp tục làm giàu thêm truyền thống vẻ vang.
Của quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng của đất nước.
Con người Việt Nam yêu chuộng hòa bình và có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Tôi xin chúc đội công binh số 1 và bệnh viện dã chiến cấp 2 số 4 của chúng ta.
Chân cứng, đá mềm, vạn dặm bình an, ra quân thắng lợi.
Tiếp tục tỏa sáng hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Trao quyết định của Chủ tịch nước và cờ Tổ quốc cho các sĩ quan chỉ huy đội công binh số 1.
Và bệnh viện giã chiến cấp 2 số 4.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đây là một điểm sáng về đối ngoại đa phương.
Của Đảng, Nhà nước và quân đội ta.
Với đội công binh và bệnh viện giã chiến cấp 2 số 4.
Tính đến thời điểm này, Việt Nam đã cử 76 lượt sĩ quan cá nhân và 436 quân nhân.
Trong các đội hình đơn vị tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có đội công binh tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
chủ tịch nước nguyễn xuân phúc nhấn mạnh đây là một điểm sáng về đối ngoại đa phương

Đến với lại các bạn bè thế giới và thực hiện những nhiệm.

gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam những năm qua.
Mang dấu ấn rất lớn trong lòng bạn bè quốc tế.
Thể hiện cam kết chính trị của Việt Nam với vai trò là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề, duy trì môi trường hòa bình, ổn định.
Vì hợp tác phát triển ở.